Từng là cây trồng được coi là vàng đen giúp nông dân làm giàu, thì giờ đây hồ tiêu lại trở thành gánh nặng với người trồng.
Để thì không xong, chặt bỏ thì hao công tốn sức suốt nhiều năm chăm sóc đầu tư.
Trước tình trạng này, ngành nông nghiệp và chính quyền tỉnh Đồng Nai đang khuyến cáo bà con nông dân.
Cần tập trung sản xuất theo hướng tiêu sạch, bền vững để nâng cao chất lượng hạt tiêu và tìm đầu ra ổn định trên thị trường thế giới.
Trong khi người trồng tiêu ở một số địa phương của tỉnh Đồng Nai đang chặt bỏ cây hồ tiêu để chuyển sang trồng cây khác.
Hoặc không chăm sóc vườn tiêu vì giá tiêu xuống thấp thì bà con nông dân tại xã Lâm Sàn, huyện Cẩm Mỹ.
Lại đang chú trọng chăm sóc để nâng cao chất lượng hạt tiêu, sản xuất ra tiêu sạch có thể xuất khẩu ra thị trường thế giới.

lại đang chặt bỏ cây hồ tiêu và tìm đâu giá ổn định trên thị trường thế giới
theo hợp tác xã tiêu sạch lâm sàn hiện nay đầu gia hạt tiêu của đơn vị đã được kết nối để xuất khẩu sang thị trường châu âu
Được, nhưng nông dân phải ít nhất là phải là tổ nhóm, chứ còn đứng rời rẽ là thua, không có cách nào mà làm việc được. Thành ra cái gì? Vấn đề.
Là nông dân người ta ý thức, người ta làm được thì mình sẽ tìm được cái thị trường nó tốt.
Hiện toàn tỉnh Đồng Nai có hơn 17.000 hectare tiêu, so với quy hoạch đến năm 2020 đã vượt 7.000 hectare.
Trước tình trạng giá tiêu xuống thấp như hiện nay, ngành nông nghiệp và chính quyền các địa phương tuyên truyền, vận động bà con nông dân.
Không nên chuyển đổi cây trồng một cách tự phát, tích cực sản xuất hồ tiêu sạch nhằm nâng cao chất lượng hồ tiêu.
Hướng đến thị trường xuất khẩu mới có giá trị gia tăng cao.
Về hướng về cái sản xuất sạch, sản xuất an toàn và cái đảm bảo cái quy trình để xuất khẩu.
Thì đối với địa phương cũng đã khuyến cáo người dân thực hiện sản xuất theo đúng cái quy trình nhân rộng của huyện.
Từ cái mô hình điểm được chứng nhận là Global Gap.
Hiện giá tiêu chỉ còn dưới 50 đồng một kg.
Và thị trường hồ tiêu vẫn đang trong cơn khủng hoảng thừa.
Đây cũng là kết quả của việc sản xuất tự phát ồ ạt trồng cây tiêu khi giá lên cao của người nông dân ở Đồng Nai nói riêng.
Và nhiều tỉnh ở khu vực Đông Nam Bộ nói chung trong khoảng 3 năm về trước.